Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt giữ và tiến hành tiêu hủy 400 kg cá nheo nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trước đó, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra bắt giữ bốn đối tượng đi xe gắn máy đang có hành vi vận chuyển 6 lồng sắt.
Bên trong có chứa 400 kg cá nheo tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không chứng minh được rõ nguồn gốc xuất xứ của số cá.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ số cá trên được thu mua của một người đàn ông Trung Quốc.
Tại khu vực cột mốc 107, khu vực biên giới xã Na Lốc, huyện Mường Khương về địa bàn thành phố Lào Cai.
Để bán cho các chủ buôn và các nhà hàng để kiếm lời.
Khi đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt hành chính các đối tượng và tiến hành tiêu hủy số cá trên theo đúng quy định của pháp luật.